Chăm lo đời sống cho người có công với cách mạng là nghĩa cử cao đẹp của dân tộc Việt Nam.
Đối với những người đã hy sinh máu xương cho các cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Đến nay, nhiều người có công đang được sống trong những ngôi nhà ấm áp nghĩa tình.
Được các y bác sĩ quan tâm chăm sóc.
Ghi nhận sau đây tại Trung tâm Nuôi dưỡng tâm thần người có công và xã hội tỉnh Hải Dương.
Nằm cách thành phố gần 30 km, Trung tâm nuôi dưỡng tâm thần người có công và xã hội tỉnh Hải Dương.
Là nơi đảm nhiệm nhiều vai trò, vừa chăm lo cho người có công.
Người bị nhiễm chất độc da cam dioxin lại vừa chăm sóc cho những người bị tâm thần, khuyết tật trí tuệ.
Hiện tại trung tâm đang nuôi dưỡng tập trung trên 400 đối tượng.
Có một điều đáng nói, đối tượng người có công ở trung tâm là những thương bệnh binh do di chứng của chiến tranh.
Nên bị tâm thần, cá biệt có người bị bệnh nặng.
Vì vậy các sinh hoạt hàng ngày đều phải có cán bộ phục vụ.
Giám đốc và toàn thể các bác cán bộ trong trung tâm ngày đêm hết lòng phục vụ bệnh nhân. Một trong những sáng kiến điều trị cho người có công bị tâm thần được trung tâm áp dụng đó là dạy nghề.
Với mục đích phục hồi chức năng và tạo sự thoải mái trong tâm lý.
Chúng tôi từ khi vào đến giờ mà vẫn liên tục phải dạy, bởi vì là cứ dạy trước thì họ lại quên sau.
Dạy hôm nay thì mai.
Quên. Thế cho nên là chúng tôi luôn luôn là cứ ngày nào cũng phải kề vai sát cánh cùng bệnh nhân, hướng dẫn bệnh nhân, chỉ bệnh nhân.
Phương pháp điều trị của trung tâm là có gồm có 3 phương pháp.
Thứ nhất liên quan đến hóa liệu, thứ hai là lao động trị liệu, thứ ba là tâm lý trị liệu.
Và một số hoạt động văn hóa nghệ thuật thể thao.
Là ngày lễ Tết thì có chăm sóc cải thiện đời sống liên quan đến tâm lý trị liệu.
Và cho bệnh nhân về cộng đồng.
Với sự quan tâm của toàn xã hội và sự tận tình chăm sóc từng bữa ăn giấc ngủ của các y bác sĩ và điều dưỡng.
Nơi đây đã thực sự trở thành những ngôi nhà ấm cúng của người có công.
Có thể di chứng của chiến tranh đã làm cho người lính quên đi nhiều ký ức.
Nhưng Tổ quốc và thế hệ mai sau đời đời ghi nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Đã cống hiến tuổi thanh xuân cho độc lập của dân tộc.
Họ mãi là biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng của dân tộc Việt Nam anh hùng.